Đến nay, tổng công suất lắp đặt điện mặt trời trên cả nước đã đạt tới khoảng 19.400 MWp.
Trong đó có gần 9.300 MWp là điện mặt trời áp mái.
Chiếm khoảng 25% tổng công suất lắp đặt nguồn điện của hệ thống điện quốc gia.
Những đóng góp của điện mặt trời áp mái là cơ sở để ngành công thương đề ra mục tiêu.
Tòa nhà công sở và 50% nhà dân sử dụng điện mặt trời áp mái.
Khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái là yêu cầu bắt buộc.
Trong hoàn cảnh nhu cầu sử dụng điện đang tăng lên nhanh chóng hiện nay.
Thưa quý vị, phát triển điện mặt trời áp mái với mục tiêu tự sản, tự tiêu là nhiệm vụ cấp bách.
Giải pháp quan trọng để huy động các nguồn lực xã hội đầu tư vào các nguồn năng lượng sạch.
Góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia và là con đường để phát triển tất yếu.
Để hiện thực hóa mục tiêu giảm lượng phát thải khí nhà kính về net zero vào năm 2050.
Tuy nhiên, khuyến khích như thế nào, khuyến khích đến đâu để một mặt bảo đảm an toàn lưới điện?
Mặt khác, loại bỏ hành vi trục lợi chính sách lại là một yêu cầu không đơn giản.
Với các nhà xây dựng chính sách hiện nay.
Theo lãnh đạo Bộ Công Thương, hiện tại điện mặt trời áp mái đã được hưởng một loạt ưu đãi.
Như không cần theo quy hoạch điện quốc gia, không cần giấy phép hoạt động điện lực.
Và không cần phù hợp với nhiều tiêu chuẩn kỹ thuật áp dụng cho các loại hình sản xuất điện khác.
Và dự thảo nghị định về điện mặt trời áp mái cũng đưa ra quy định về công cụ giám sát.
Đấu nối điện mặt trời để bảo đảm an toàn cho lưới điện quốc gia.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng cần tính toán cụ thể toàn diện về đóng góp của điện mặt trời áp mái.
Để có thể thiết kế chính sách phù hợp.
Lợi và hại của cái sản lượng này. Ví dụ này, mặt lợi là ta giảm đầu tư nguồn mới, giảm chi phí truyền tải phân phối, rồi giảm phát thải khí nhà kính.
Hại là phải tiết giảm ngừng các tổ máy phát điện có hiệu quả kinh tế như Bộ trưởng đã nêu.
Thứ hai nữa là gì? Là tăng chi phí điều độ rồi điều áp dưới tải, đặc biệt là những cái thời điểm mà tắt nặng.
Cùng với đó, các chuyên gia đề nghị nghiên cứu kỹ hơn về chính sách cho trường hợp mua bán điện trực tiếp.
Tại các nhà máy, khu công nghiệp, nơi chủ cơ sở sản xuất cho đơn vị khác đầu tư điện áp mái.
Và chính sách với điện mặt trời áp mái ở khu vực vùng sâu, vùng xa.
Trong quyết định 500 chúng ta đã có cái khái niệm là tự sản tự tiêu.
Thì chúng ta không thay đổi được vì chúng ta nói rằng là nghị định này phải bám theo cái quyết định 500 đấy.
Nhưng mà bây giờ giải thích cái khái niệm tự sản tự tiêu như thế nào?
Để cho nó thật rõ và khiến cho mọi người đều hiểu một cách đồng nhất.
Chứ không thì lại vẫn cứ có những cái tranh luận.
Nên có các quy định, các chính sách hỗ trợ mang lại ưu đãi cho một số các đối tượng cần khuyến khích.
Khi phát triển điện mặt trời mái nhà, ví dụ như vùng sâu, vùng xa, ngoài đảo.
Và những cái khu vực có thời tiết ít thuận lợi hoặc là lưới điện truyền tải khó khăn.
Thì tại những cái khu vực này thì có thể xem xét là cho phép dùng cái cơ chế bù trừ.
Thưa quý vị, có thể nói tinh thần khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái.
Đã được thể hiện trong dự thảo nghị định về loại hình sản xuất điện này.
Tuy nhiên với Việt Nam, đây là loại hình mới phát triển, chưa có nhiều tiền lệ.
Cũng như kinh nghiệm quản lý vận hành.
Chính vì vậy, việc xây dựng chính sách phát triển điện mặt trời.
Áp mái cần phải đi đôi với kiểm nghiệm, tham vấn, đánh giá, điều chỉnh.
Để đạt được hiệu quả tối ưu.
Đó là yêu cầu đặt ra đối với các nhà xây dựng nghị định về điện mặt trời áp mái hiện nay.